Công an phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với bốn đối tượng có hành vi uống rượu say, gây dối, tấn công một tài xế taxi.
Và chống đối lực lượng công an đang thực thi nhiệm vụ.
Các đối tượng gồm Mai Cử, 42 tuổi, Mai Thi, 50 tuổi, Mai Bá Hiếu, 22 tuổi.
Và Nguyễn Duy Hường, 21 tuổi, đều trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cả bốn người này đều đến thành phố Buôn Ma Thuột để làm thuê.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong, nhóm này gọi taxi đi chơi.
Khi lên taxi thì các đối tượng liên tục gây gổ với tài xế, đòi giành vô lăng để lái xe.
Không được đồng ý thì bốn đối tượng lao vào tấn công tài xế.
Nhận tin báo, công an phường Thắng Lợi đã có mặt yêu cầu về trụ sở làm việc.
Nhưng bốn đối tượng không chấp hành mà liên tục chửi bới lăng mạ chống đối lực lượng công an.
Với các hành vi trên, Công an phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính mỗi trường hợp 750.000 đồng.
Về hành vi uống rượu bia say gây mất trật tự công cộng.